sau một thời gian sử dụng thì các thanh niên nó bị phụ thuộc
sau đó là các thanh niên nó chủ động nhắn tin cho cái đối tượng này để hỏi mua
Về sau đó là trực tiếp đối tượng này là nhắn tin cho các thanh niên ở trong làng, cái độ tuổi như là từ 17 đến 25 tuổi, kiểu dạng như là dụ để mua. Thì sau một thời gian sử dụng thì các thanh niên nó là bị phụ thuộc. Sau đó là các thanh niên đã chủ động nhắn tin cho cái đối tượng này để hỏi mua. Và cái lợi nhuận của cái thuốc lá điện tử này cũng rất là lớn.
Người dân xã Hữu Bằng đã phát hiện con em trong gia đình họ khi sử dụng loại thuốc lá điện tử do Duy cung cấp.
Đã có nhiều biểu hiện bất thường về hành vi và sức khỏe.
Đây cũng là kết quả giám định của cơ quan công an cho thấy.
Tăng vật gần 100 điếu thuốc lá điện tử thu được tại nhà của Nguyễn Văn Duy.
Đều có chứa chất ma túy ADB Butinaca, là chất thuộc nhóm chất cần sa tổng hợp.
Người sử dụng chất ADB Butinaca sẽ bị gây ảo giác mạnh, hoang tưởng.
Ảnh hưởng nguy hại đến sức khỏe, không làm chủ bản thân hành vi của mình.
Thuốc lá điện tử hiện nay đang thịnh hành rất là nhiều trên thị trường.
Và cái việc mua bán nó thì cũng chỉ xử lý ở cái góc độ là hàng hóa và tem nhãn và chất lượng. Tuy nhiên, sau khi nghị định, sau khi chính phủ có văn bản về cái việc là đưa chất ADB là chất cấm vào quy định thì là một số loại thuốc lá điện tử có.
Chứa chất này thì các đối tượng đã thay đổi phương thức hoạt động từ cái việc là đối tượng bán công khai trên mạng xã hội.
Và công khai tại các cửa hàng.
Thì hiện nay thì các đối tượng đã hoạt động một cách bí mật, thay đổi phương thức.
Đó là bán trực tiếp, giao nhận trực tiếp hoặc là qua các mạng xã hội như Telegram, Zalo, Facebook và các hình thức khác.
Cơ quan công an huyện Thạch Thất đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Mua bán trái phép chất ma túy xảy ra tại xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất.
Ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Duy.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy những diễn biến phức tạp của tội phạm ma túy.
Với các loại ma túy mới ngụy trang bằng nhiều sản phẩm khác nhau.
Nhằm tấn công vào giới trẻ.